Cùng gặp gỡ bà đỡ đặc biệt, chiến sĩ Nguyễn Văn Tĩnh, học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Người đã giúp một sản phụ vượt cạn thành công ngay trên đường phố vào sáng sớm nay.
Bản tin nhật ký an ninh xin được mở đầu bằng phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Trong tháng 8, tình hình tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu, hầu hết các loại án đều giảm.
Bộ Công an đã thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại phía Nam.
Huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ, phương tiện tăng cường cho tuyến đầu phòng chống dịch tại các tỉnh phía Nam.
Xây dựng và triển khai phần mềm theo dõi quản lý di biến động công dân vùng dịch.
Quản lý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hỗ trợ tích cực cho công tác truy vết phòng chống dịch.
Nhấn mạnh nhiệm vụ quan trọng trước mắt là bảo đảm an ninh trật tự dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động phát hiện và đấu tranh với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đồng thời sẵn sàng chi viện lực lượng cho các địa bàn có diễn biến dịch phức tạp.
Y tế Công an Nhân dân bảo đảm phương tiện, trang thiết bị, nhân lực đáp ứng yêu cầu phòng dịch theo nguyên tắc 4 tại chỗ. Tuần qua, Bộ Công an tiếp tục chi viện thêm 83 y bác sĩ hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an biểu dương tinh thần xung phong tình nguyện của các y bác sĩ. Nhiệm vụ, trách nhiệm.
Đoàn hết sức nặng nề, do đó phải đoàn kết, nỗ lực cao nhất để phối hợp với địa phương phòng chống, ngăn chặn dịch COVID-19. Đánh giá cao nỗ lực quyết tâm của Công an tỉnh Bình Dương trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an.
Đề nghị Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch tại các doanh nghiệp.
đặc biệt là tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội để người dân yên tâm đồng lòng chống dịch.
Chủ trì hội nghị trực tuyến triển khai kế hoạch công bố quyết định đặc xá năm 2024.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đặc xá Bộ Công an nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất của đợt đặc xá lần này là tổ chức cho phạm nhân về đến nhà an toàn.
Đảm bảo tính nhân văn, khoan hồng của Đảng, Nhà nước và bảo đảm phòng chống dịch.
Thứ trưởng yêu cầu các cơ sở giam giữ tổ chức lễ công bố đặc xá gọn nhẹ, trang trọng.
Công an các đơn vị địa phương nơi tiếp nhận người được đặc xá trở về nơi cư trú.
Tạo điều kiện thuận lợi để họ có việc làm, tái hòa nhập cộng đồng.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an.
Những ngày qua, các đơn vị của Bộ Công an đã huy động nhiều đợt cán bộ chiến sĩ tăng cường cho.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam để tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và bảo đảm an ninh trật tự nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép và giữ vững ổn định chính trị.
Xã hội, an lòng nhân dân. Vượt qua mọi khó khăn, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Không kể ngày đêm, kiên cường sông pha trên tuyến đầu cùng các lực lượng khác quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đó vừa là mệnh lệnh nhưng cũng là nhiệm vụ đặc biệt của lực.
Lượng công an nhân dân được người đứng đầu ngành công an nhấn mạnh.
Trong bối cảnh hiện nay, thông điệp đó đã đặt ra những yêu cầu mới cho mỗi người cán bộ chiến sĩ. Trong cái cuộc chống dịch này, nó là một cái kẻ thù vô hình. Do đó nó cần tới rất nhiều những cái tố chất, những cái bản lĩnh.
Những cái nghiệp vụ người công an, làm sao đó để chúng ta có thể truy vết này, làm sao đó chúng ta có thể tổ chức các cái cụm cư dân này, rồi là phòng chống những cái kẻ nó lợi dụng cái tình hình phức tạp của cái dịch bệnh này để gây rối xã hội, để chống lại đất nước của chúng ta.
Trước những yêu cầu trong công tác phòng chống dịch tại các tỉnh phía Nam.
Ngay lập tức, những màu áo chiến sĩ đã lên đường chi viện hỗ trợ.
Liên tục trong thời gian qua, Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng an ninh, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, quản lý hành chính.
Hậu cần, y tế.
Khối cơ quan bộ, hơn 1.500 học viên tham gia.
Trong đó có nhiều đơn vị đã tăng cường tới đợt thứ ba, thứ tư.
Vừa tham gia tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa tham gia ở các cái chốt chặn các cái tuyến đường theo cái giãn cách xã hội của địa phương.
Trung đoàn chúng tôi cũng tiếp tục quán triệt và phát huy cái tinh thần.
Là thể hiện là lá chắn thép trong cái công tác phòng chống dịch.
Đồng đội của mình thì cũng cả áo xanh, áo trắng cũng như các màu áo khác.
Thì cũng đang căng mình chống dịch ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bản thân mình cũng như cả đoàn xác định là sẽ vô trong đó.
Hy vọng là góp một phần sức lực nhỏ bé của mình để mong mang lại cái cuộc sống bình yên sớm.
Đã có không ít những lá đơn tình nguyện xung phong vào vùng dịch.
Nhiệm vụ và sứ mệnh của mỗi người chiến sĩ.
Trong cuộc chiến gian nan không tiếng súng này rất nặng nề.
Thế nhưng cũng đầy vinh quang và tự hào.
Có lẽ không riêng gì tôi mà mọi người dân khi xem hình ảnh.
Các đồng chí rất là hăng hái để tình nguyện vào trong gọi là miền Nam.
Chi viện cho các vùng dịch đều rất xúc động.
Các đồng chí đã không quản ngại cái khó khăn, không quản ngại cái vất vả.
Và kể cả vấn đề gọi là lây nhiễm, để các đồng chí sẵn sàng vào.
Vùng gọi là tâm điểm dịch ấy để là gì, phục vụ nhân dân.
Đây là một cái đợt ra quân rất đặc biệt trong thời bình.
Nhưng thực sự là đi chiến đấu.
Bởi vì trong cái trận chiến đấu này không phải chỉ có đổ mồ hôi.
Đổ công sức mà thậm chí phải hy sinh cả tính mệnh.
Nhưng cán bộ.
Chiến sĩ công an đã xác định được cái trách nhiệm của mình.
Biết rõ cái mối hiểm nguy, nhưng sẵn sàng đi vào như là đi vào tiền tuyến để đánh giặc.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam đang bước vào những ngày quyết định.
Hơn lúc nào hết là những sẻ chia, sát cánh cùng đồng đội, đồng chí và đồng nghiệp trên phòng tuyến chống dịch.
Tất cả đồng sức đồng lòng với phương châm xuyên suốt.
Kiên định bản lĩnh chính trị người chiến sĩ công an nhân dân.
Triệu trái tim, một ý chí, quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19.
Vâng, không có một sự đắn đo, phân vân nào trên trận tuyến tham gia phòng chống dịch.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã tạm gác lại hạnh phúc cá nhân, bị thương, thậm chí hy sinh khi tham gia phòng chống dịch.
Dù phải đối diện với những khó khăn trong cuộc chiến chưa từng có tiền lệ, song bằng tinh thần trách nhiệm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn đang hết sức nỗ lực cùng các lực lượng khác quyết tâm giành chiến thắng trong cuộc chiến khốc liệt này.
Là một trong hai nữ chiến sĩ vừa được tăng cường hỗ trợ công an thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch.
Dù chỉ mới vài ngày, Đại úy Vũ Thị Nụ đã nhanh chóng thích nghi với môi trường công việc mới.
Tham gia với hơn 100% sức lực.
Điều mà người cán bộ này chưa từng nghĩ mình có thể làm được.
Mình vào đây đã được 5 ngày rồi và thực tế công việc thì mình cũng thấy là hơi khác so với tưởng tượng của mình.
Cái công việc của mình nó rất là cụ thể. Ví dụ như là mình hỗ trợ các chốt đi phát quà cho những cái hộ nghèo, kiểm tra tình hình các chốt.
Ngay sau chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phối hợp cùng với Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội liên tục triển khai các buổi tuần tra xuyên đêm tại các điểm xe buýt, gầm cầu.
Kịp thời đưa người vô gia cư về trung tâm an sinh xã hội.
Đã có gần 60 trường hợp dương tính được phát hiện.
Một số cán bộ chiến sĩ dù có tiếp xúc gần với F0 nhưng may mắn tất cả đều âm tính.
Không riêng về các công tác phòng chống dịch mà lực lượng chúng tôi còn tham gia phòng chống tội phạm.
Và thực hiện các yêu cầu về vấn đề an sinh xã hội cùng với địa phương, chung tay cùng với địa phương.
Qua đó thì các cái tổ tuần tra kiểm soát như là các cái chốt của lực lượng quản lý hành chính đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng sử dụng chất ma túy.
Còn tại các trạm chốt kiểm soát dịch, 24 trên 24 giờ luôn có các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ.
Thời tiết nắng nóng, cường độ làm việc cao và luôn phải mặc kín bộ đồ bảo hộ. Những áp lực khó khăn là không.
còn tại các trạm chốt kiểm soát dịch hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ luôn có các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ
thời tiết nắng nóng cường độ làm việc cao và luôn phải mặc kín bộ phòng chống tội phạm

đối với một số cán bộ chiến sĩ được tăng cường
chúng tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với người dân và đồng hành cùng các lực lượng trên mặt trận chống dịch covid

bởi vì đây chính là cái lúc mà cần tới cái sự hy sinh cần cái sự quên cái thân mình đi để hoàn thành nhiệm vụ

Đồng chí Đỗ Vũ Thắng, chiến sĩ trung đoàn Gia.

Ngoài đường này kiếm thử có cái phương tiện nào mà do người dân mà nữ hoặc là các anh chị làm y tế mà nữ đi ngang qua kịp thời vào đỡ.
nói chung đó là đầy đủ mà cả phường mình mà bên công an cũng vậy cũng xuống đây mà hỗ trợ
Con vuông. Và lúc đó thì anh Tĩnh là ảnh đỡ trực tiếp, ảnh ôm đứa bé, còn em thì sẽ lau và kiếm, em có kiếm đồ để em quấn đứa bé lại cho nó đỡ lạnh đó chị. Em sợ nó đứa bé lạnh quá anh.